Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 8 tháng 2 đã đến thăm và có cuộc gặp gỡ với lãnh đạo các nước châu Âu gồm Anh, Pháp và Đức.
Nhằm kêu gọi tăng cường viện trợ cho Ukraine trong bối cảnh cuộc xung đột với Nga đang bước vào giai đoạn quan trọng.
Đây là chuyến thăm nước ngoài thứ hai của ông Zelensky kể từ khi xảy ra xung đột Nga-Ukraine hồi tháng 2 năm ngoái.
Tổng thống Ukraine đã hội đàm với Thủ tướng Rishi Sunak và có bài phát biểu trước Quốc hội Anh.
Sau đó thăm binh sĩ Ukraine đang được lực lượng vũ trang Anh huấn luyện.
Ông Zelensky bày tỏ mong muốn sẽ nhận được viện trợ của Anh, bao gồm máy bay chiến đấu, xe bọc thép cũng như những vũ khí cần thiết khác.
Trong khi đó, Thủ tướng Sunak cho biết nước này sẽ hỗ trợ những gì mà Ukraine cần.
Cũng như khẳng định Anh sẽ mở rộng chương trình huấn luyện do nước này cung cấp.
Trong đó sẽ bao gồm các phi công máy bay chiến đấu và lính thủy đánh bộ của Ukraine.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Điện Élysée.
Thủ tướng Pháp Emmanuel Macron khẳng định Pháp quyết tâm giúp Ukraine giành chiến thắng và tái lập các quyền hợp pháp của mình.
Đồng thời cho biết thêm Paris sẽ tiếp tục nỗ lực chuyển giao vũ khí cho Kiev.
Trong khi đó, Thủ tướng Olaf Scholz đã đảm bảo với Tổng thống Zelensky về sự hỗ trợ lâu dài của đồng minh.
Chúng tôi kiên quyết sát cánh cùng Ukraine trong nỗ lực thúc đẩy việc bảo vệ đất nước của họ.
Bảo vệ các giá trị chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và mọi thứ khác có ý nghĩa hiện nay.
Quan điểm của chúng tôi không thay đổi, Nga không thể chiến thắng trong cuộc chiến này.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky kêu gọi Pháp và Đức cung cấp máy bay chiến đấu và vũ khí hạng nặng càng sớm càng tốt.
Nói rằng thời gian là điều cốt yếu trong cuộc chiến chống lại cuộc xâm lược của Nga.